Trong tháng 3, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội đã tổ chức 16 phiên đấu thầu, huy động được tổng cộng hơn 14.200 tỷ đồng trái phiếu, giảm 24% so với tháng 2.
Tất cả các trái phiếu huy động được là do kho bạc nhà nước phát hành, tỷ lệ giá trị trúng thầu so với giá trị gọi thầu tháng 3 đạt 52%, khối lượng đạt thầu của tháng 3 gấp 2,1 lần khối lượng gọi thầu.
Lãi suất trúng thầu của trái phiếu kỳ hạn 5 năm là 3,7% một năm, 10 năm là nằm trong khoảng 4,7 đến 4,72% một năm, 15 năm trong khoảng 5,02 đến 5,06% một năm, 20 năm trong khoảng 5,2 đến 5,56% một năm, 30 năm là 5,8% một năm.